Thưa quý vị, đợt mưa lớn kéo dài trong những ngày qua đã gây ngập lụt, thiệt hại lớn cho nhiều địa phương tại miền Trung như Nghệ An, Quảng Trị, Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Mưa lớn còn khiến hai người thiệt mạng và hai người mất tích.
Tại tỉnh Quảng Nam, sáng nay mưa to, tập trung ở vùng đồng bằng ven biển, gây ngập cục bộ nhiều tuyến đường.
Hàng trăm nhà dân ở các huyện Quế Sơn, Thăng Bình bị ngập sâu.
Lực lượng chức năng đã tiến hành di rời người dân ở những vùng thấp trũng đến nơi an toàn.
Thành phố Tam Kỳ được ghi nhận là ngập lụt chưa từng có xảy ra từ nhiều năm qua.
Đã có một trường hợp mất tích do mưa lũ.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, mưa lũ làm ông Nguyễn Xuân Tâm ở xã Bình Đông, huyện Bình Sơn mất tích.
Hai ngôi nhà bị hư hỏng ở huyện Ba Tơ, ba nhà bị ảnh hưởng do sạt lở phải di rời khẩn cấp ở Minh Long.
Hơn 1.000 nhà bị ngập, hơn 137 hecta lúa gieo xạ sớm, hơn 45 hecta hoa màu, rau màu bị ngập, 10 hecta diện tích bị sao bồi, thủy phá.
Ngoài ra, mưa lũ còn làm 15.300 mét đường giao thông bị sạt lở.
Tại tỉnh Bình Định, sau những trận mưa lớn trong hai ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 12, nhiều huyện, thị xã, thành phố tại tỉnh Bình Định bị ngập.
Giao thông đi lại rất khó khăn, nhiều trường cho học sinh nghỉ học.
Hiện nay huyện Hoài Nhơn vẫn đang có mưa to, trung tâm huyện là thị trấn Bồng Sơn đã bị ngập sâu khoảng 1.
Các xã phía bắc của huyện bị chia cắt.
Mưa lớn kéo dài khiến tuyến đường sắt Bắc Nam qua tỉnh Bình Định bị ngập lụt, sạt lở nhiều đoạn, giao thông ách tắc vẫn chưa thông tuyến.
Trong khi đó thì những địa phương vùng cát như là huyện Thăng Bình, mưa lớn đã gây sạt lở nghiêm trọng.
Khiến cho hàng trăm hecta hoa màu của bà con nông dân bị vùi lấp và nhấn chìm trong nước.
Có nguy cơ mất trắng.
Tình trạng sạt lở đã diễn ra nhiều nơi, bồi lấp đất sản xuất và cuốn trôi mồ mả của một số hộ dân và hư hại các công trình giao thông.
Tại xã Bình Sa, sau những trận mưa lớn kéo dài gây sạt lở, nước chảy xiết qua các khu vực đất sản xuất đã khiến hàng trăm hecta cây hoa màu của bà con nông dân bị cuốn trôi.
Trong đó đậu phộng chiếm hơn 30 ha, nén và kiệu là gần 150 ha, còn lại là một số loại rau cải các loại.
Riêng tại hai thôn Bình Trúc 1 và Bình Trúc 2.
Do lượng nước đổ về quá lớn, khiến nhiều diện tích hoa màu cũng đã bị vùi lấp dọc theo tuyến kênh nối từ trạm bơm Tú Sơn đi qua địa bàn xã và một số diện tích bị cuốn trôi hoàn toàn. Riêng nhà gia đình tôi nó đây là hết 6 sổ, coi như là một sổ đầu tay, bộ vai á, nén bữa kiểu 5 sổ, coi như là trôi hết trơn này.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật. Hiện nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung mở rộng điều tra vụ án, làm rõ hành vi phạm tội và thu hồi kê biên tài sản do phạm tội mà có.
Thưa quý vị, thời điểm cận Tết, tình hình vận chuyển buôn bán pháo nổ qua các khu vực biên giới lại diễn biến hết sức phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi của các đối tượng.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ và sự tích cực phối hợp giữa các lực lượng chức năng, bao gồm công an, hải quan, kiểm lâm và bộ đội biên phòng, đã triển khai tốt công tác phòng ngừa, đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum là huyện nằm ở ngã ba biên giới Việt Nam, Lào, Campuchia.
6 bao tải với 132 hộp pháo nổ được đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y bàn giao cho công an huyện Ngọc Hồi để thụ lý điều tra theo thẩm quyền.
Nếu chót lọt, đối tượng sẽ thu được lợi nhuận với trên 200 triệu đồng, tức gấp 40 lần so với giá trị thực.
Lợi nhuận lớn đã dẫn tới tình hình thẩm lậu pháo từ bên kia biên giới vào Việt Nam càng diễn biến khó lường.
Những hoạt động hưởng ứng sự kiện 320 năm thành lập Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh đã từng triển khai nhiều giải pháp.
Trong đó có hàng loạt các siêu dự án để đối phó với tình trạng ngập úng.
Đang diễn biến ngày càng phức tạp.
Tuy nhiên, hầu hết các dự án đều đang bị chậm tiến độ.
Hậu quả là người dân phải sống chung với ngập lụt kéo dài.
Sau trận ngập lịch sử chưa từng có diễn ra hôm 24, 25 tháng 11 vừa qua.
Tp hcm đã rà soát lại toàn bộ các dự án chống ngập trên địa bàn.
Để tìm hướng tháo gỡ, đẩy nhanh tiến độ.
Bên cạnh các nguyên nhân về biến đổi khí hậu, về tốc độ đô thị hóa.
Các chuyên gia cũng cho rằng ý thức của người dân chưa cao đã khiến cho hệ thống cống.
Kênh rạch thoát nước trên địa bàn thành phố bị tắc nghẽn, không thể phát huy hết vai trò.
Đây là nỗi ám ảnh kinh niên của người dân thành phố. Bây giờ mình thấy cái chuyện xả rác là phải lên tiếng, xả rác là phải lên tiếng. Còn bây giờ mình nếu mình thờ ơ, mình vô cảm thì nó sẽ tiếp tục nó xả rác. Thì cái đó là cái bộ phận người dân là phải kiểm soát lẫn nhau và phải có những cái động thái mà nó tích cực hơn. Bây giờ nếu chúng ta đi dọc các cái kênh rạch thì trừ cái như thì ngày là thường xuyên được kiểm soát tốt.
Như vậy, trong khi chờ đợi chính quyền thành phố giải quyết các vướng mắc về vốn.
Để hoàn thành các siêu dự án chống ngập thì trước mắt mỗi người dân cần nêu cao ý thức.
Tuyệt đối không được xả rác bừa bãi, làm ảnh hưởng đến vệ sinh môi trường và gây tắc nghẽn dòng chảy.
Chuyển sang một số thông tin kinh tế.
Thưa quý vị, sau 3 lần thất bại vì các doanh nghiệp thờ ơ trong việc quảng cáo trên xe buýt.
Vào tháng 12 năm nay, dự kiến Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục đưa các gói thầu loại hình quảng cáo này ra đấu giá.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm thông báo phát hành hồ sơ đấu giá gần 2.100 xe buýt.
Thông qua Trung tâm Dịch vụ bán đấu giá tài sản tp hcm.
Tài sản đấu giá là quyền khai thác quảng cáo trên số xe buýt này.
Chia thành 4 gói trong thời hạn 3 năm, tổng giá trị gần 700 tỷ đồng.
Trong lần đấu giá thứ ba vừa qua, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã phải chia nhỏ.
Các gói thầu còn lại thành 8 gói.
Với mỗi gói, các tuyến xe cùng phương tiện đều có số lượng giá khởi điểm khác nhau.
Nhằm phù hợp năng lực của từng đơn vị có nhu cầu.
Cũng theo các chuyên gia trong lĩnh vực quảng cáo, ngoài việc giá các gói thầu khá cao.
Thì cách thức hiện chưa hợp lý là nguyên nhân việc quảng cáo trên xe buýt không thu hút.
Lý do khác là việc ký kết thực hiện vẫn chưa đơn giản, cũng như thời gian thực hiện quảng cáo cũng dài.
Trong khi nhu cầu của các doanh nghiệp chỉ trong vài tuần cho tới vài tháng.
Thống kê mới nhất, 11 tháng đầu năm, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh đã thu hơn 236.000 tỷ đồng tiền thuế.
Bằng 87% dự toán của năm 2018. Để đạt chỉ tiêu thì Cục Thuế cần thu thêm hơn 32.000 tỷ đồng.
Tính trung bình mỗi ngày kể cả thứ Bảy và Chủ nhật, Cục Thuế thành phố phải thu ngân sách bình quân hơn 1.000 tỷ đồng.
Còn nếu tính theo ngày làm việc thì mỗi ngày trong tháng 12, Cục Thuế thành phố phải thu về hơn 1.500 tỷ đồng.
Đây là bài toán khó.
Vì số thu nội địa trong tháng 11 vừa qua, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh đạt được chỉ ở mức hơn 16.600 tỷ đồng.
Bằng khoảng một nửa so với số thu phải thực hiện trong tháng 12.
Trong thời gian vừa qua, để tránh tình trạng thu soát thuế doanh nghiệp, Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã đề nghị Cục Thuế.
Tập trung thanh kiểm tra các doanh nghiệp thuộc ngành nghề có rủi ro cao, doanh nghiệp được hưởng ưu đãi miễn giảm thuế.
Doanh nghiệp có giao dịch liên kết, doanh nghiệp lỗ có dấu hiệu chuyển giá, các hoạt động chuyển nhượng vốn.
Ngoài ra phải tăng cường kiểm tra tại bàn đối với một số lĩnh vực kinh doanh tài chính, tín dụng, bất động sản, xây dựng cơ sở hạ tầng. Thưa quý vị.
Mắt thấy rác, tay nhặt liền là khẩu hiệu hành động của học sinh trường tiểu học Trần Hưng Đạo, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Chiến dịch vì môi trường xanh sạch đẹp từ đây sẽ lan tỏa đến các trường khác tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo lời kêu gọi của Hội đồng đội, Ban chấp hành đoàn thành phố.
Tại lễ phát động sáng nay ngày 10 tháng 12, Hội đồng đội Tp Hcm đã ban hành hướng dẫn thực hiện chương trình.
Mắt thấy rác, tai nhặt liền với nhiều nội dung.
Trong đó, học sinh được hướng dẫn giữ gìn ngăn bàn sạch, lớp học đẹp, sân trường xanh sạch, không viết và vẽ lên tường.
Xây dựng mảng xanh lớp học, sân trường, vườn trường, giữ vệ sinh cá nhân.
Lúc mà phân loại rác thì mình sẽ bỏ những cái chai lọ vào loại cái thùng rác hữu cơ.
Và những cái đồ ăn mà tự phân hủy được thì mình sẽ bỏ vào loại rác vô cơ. Những cái bịch.
Những cái bịch mà mình có thể tái sử dụng được thì mình sẽ bỏ vào lại rác tái chế.
Ngoài ra, chương trình còn được mở rộng thành nhiều hoạt động sinh hoạt chào cờ.
Duy trì hoạt động tuyên dương và nhân rộng các gương điển hình cá nhân, tập thể thực hiện tốt.
Giới thiệu và nhân rộng các mô hình giải pháp tổ chức hiệu quả.
Học sinh được tham quan thực tế các đơn vị ứng dụng khoa học kỹ thuật bảo vệ môi trường.
Và triển khai thực hiện phương châm không có rác sau các hoạt động.
Qua hoạt động này thì các em đội viên học sinh của chúng ta sẽ có xây dựng ý thức bảo vệ môi trường.
Và không xả rác, đồng thời làm tuyên truyền vi nhí cho gia đình của mình.
Cho người thân của mình và nơi mình sinh sống, trong trường của mình về việc bảo vệ môi trường.
Để chương trình Mắt thấy rác, tay nhặt liền trở thành thói quen và phản xạ tự nhiên của thiếu nhi.
Các nhà trường thực hiện đều có đội ngũ giám sát.
Nhắc nhở, khích lệ trẻ làm tốt ngay tại nhà trường.
Giúp các em hình thành ý thức giữ vệ sinh chung và suy nghĩ tích cực về cuộc sống xanh sạch đẹp.
Nhịp sống 24/7 cũng xin được khép lại tại đây.
Còn bây giờ, mời quý vị cùng quay trở lại với trường quay ở Hà Nội để tiếp tục theo dõi bản tin an ninh.
24 giờ. Đại hội đại biểu toàn quốc Hội sinh viên. Đảng ủy Công an Trung ương tổng kết công tác Đảng.
2018. Nhà chức trách Nhật Bản phát lệnh bắt mới đối với cựu chủ tịch bị bãi nhiệm của Nissan.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức cho ý kiến.
Tổ chức hội nghị cho ý kiến tổng kết công tác Đảng năm 2018.
Kết quả thành tích trong nửa nhiệm kỳ vừa qua, thảo luận phương hướng nhiệm vụ công tác Đảng năm 2019.
Và phương hướng trong nửa nhiệm kỳ tiếp theo.
Đặc biệt, hội nghị tổ chức lấy ý kiến giới thiệu nhân sự cán bộ công an quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương nhiệm kỳ.
2021 2026.
Đến dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, các đồng chí đại biểu đã phân tích làm rõ những kết quả nổi bật trong lãnh đạo.
Chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương năm 2018, nhìn lại những kết quả, thành tích trong nửa nhiệm kỳ qua.
Nhất là những kết quả, thành tích trong lãnh đạo, chỉ đạo, xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ.
Từng bước hiện đại, sắp xếp kiện toàn tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Phân tích làm rõ những tồn tại, hạn chế và nguyên nhân của những tồn tại, hạn chế, thảo luận thống nhất về phương hướng.
Nhiệm vụ công tác của Đảng ủy Công an Trung ương năm 2019 và những năm trong nửa nhiệm kỳ tiếp theo.
Tại hội nghị, các đồng chí đại biểu đã nghe báo cáo tờ trình và kết quả giới thiệu nhân sự cán bộ công an quy hoạch.
Ban Chấp hành Trung ương nhiệm kỳ 2021-2026 của Hội nghị cán bộ chủ chốt toàn lực lượng Công an Nhân dân.
Được tiến hành vào ngày 4 tháng 12 năm 2018, đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đồng chí Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc phát biểu ghi nhận, đánh giá cao những kết quả.
Thành tích của Đảng ủy Công an Trung ương trong nửa nhiệm kỳ qua.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đều khẳng định trong nửa nhiệm kỳ qua, Đảng bộ Công an Trung ương.
Đã bám sát sự lãnh đạo, chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ mà trực tiếp và thường xuyên.
Là Bộ Chính trị, Ban Bí thư và Thủ tướng Chính phủ thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Đạt và vượt mục tiêu yêu cầu đề ra. Đảng bộ Công an Trung ương thực sự là đảng bộ lãnh đạo toàn diện.
Các mặt công tác công an, lực lượng công an nhân dân tiếp tục trưởng thành, lớn mạnh về mọi mặt.
Đạt được những thành tựu to lớn và khá toàn diện, góp phần giữ vững ổn định chính trị.
Chủ động lãnh thổ, bảo đảm vững chắc lợi ích, an ninh quốc gia, không để bị động bất ngờ.
Không để hình thành, công khai các tổ chức chính trị đối lập trong nội địa, trật tự an toàn xã hội.
Có chuyển biến tích cực, kiềm chế gia tăng tội phạm, tỷ lệ điều tra, khám phá các vụ án hình sự.
Năm sau cao hơn năm trước, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Và hội nhập quốc tế của đất nước. Đặc biệt, đồng chí Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao công tác bồi dưỡng, giới thiệu nhân sự cán bộ công an.
Quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương nhiệm kỳ 2021-2026, đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Giới thiệu nhân sự cán bộ quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương nhiệm kỳ 2021-2026 là một nội dung hết.
Quan trọng, góp phần xây dựng, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ và năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của Đảng.
Đồng thời, đây cũng là một trong những yếu tố quyết định công tác lãnh đạo, chỉ đạo.
Thực hiện nhiệm vụ xây dựng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự, an toàn xã hội trong tình hình mới.
Hội nghị đã phát huy dân chủ, nêu cao tinh thần trách nhiệm, đánh giá, kiểm điểm công tác Đảng năm.
Nhìn nhận kết quả nửa nhiệm kỳ qua, bàn phương hướng nhiệm vụ công tác năm 2019 và những năm.
Tiếp theo, bỏ phiếu giới thiệu nhân sự công an quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương nhiệm kỳ 2021-2026.
Với sự thống nhất rất cao, các đồng chí được giới thiệu nguồn quy hoạch là những cán bộ công an tiêu.
Biểu xuất sắc, có phẩm chất, năng lực công tác và uy tín cao, được rèn luyện.
Thử thách qua thực tiễn công tác, có triển vọng phát triển tốt, bảo đảm đúng tiêu chí.
Tiêu chuẩn theo quy định, hướng dẫn của Trung ương.
Sáng nay tại Hà Nội, Đại hội đại biểu toàn quốc Hội sinh viên Việt Nam lần thứ 10.
Nhiệm kỳ 2018-2023 đã họp phiên trọng thể. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu chỉ đạo.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ban ngành trung ương.
Địa phương và gần 700 đại biểu đại diện cho hơn 2,4 triệu sinh viên Việt Nam trong và ngoài nước.
Đồng chí Lê Quốc Phong, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn, Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Chủ tịch Hội Sinh viên Việt Nam khóa 9 đọc diễn văn nêu rõ.
Nhiệm kỳ 2013-2018, các cấp bộ hội đã bám sát, cụ thể hóa và thực hiện có hiệu quả.
Nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ.
Phương thức và hình thức tổ chức hoạt động của hội ngày càng đa dạng, sáng tạo, thiết thực.
Nội dung từng bước sát với nhu cầu của sinh viên và tình hình thực tiễn cơ sở.
đồng thời đưa ra một số vấn đề trọng tâm trong nhiệm kỳ hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi ba
Đó là xây dựng lớp sinh viên thời kỳ mới có lý tưởng cách mạng, bản lĩnh chính trị vững vàng.
Khát vọng vươn lên, tích cực tham gia các hoạt động thể hiện trách nhiệm với cộng đồng.
Với xã hội và hội nhập quốc tế.
Phát biểu chỉ đạo, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt biểu dương.
Khen ngợi những nỗ lực và thành tích xuất sắc mà Hội Sinh viên Việt Nam đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời, Thủ tướng cũng lưu ý một số điểm như công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật trong sinh viên. Đổi mới mạnh mẽ nội dung phương thức tuyên truyền, giáo dục chính trị, tăng cường.
Có lúc còn chưa đáp ứng được nhu cầu, chưa tạo được đột phá trong hoạt động của hội. Trên tinh thần đó, Thủ tướng nhấn mạnh một số nội dung. Tăng cường giáo dục lý tưởng cách mạng, đạo đức lối sống, văn hóa.
Viên, hình thành thế hệ thanh niên mới có những phẩm chất tốt đẹp, có khí phách và quyết tâm hành động.
Có trách nhiệm với Tổ quốc, với nhân dân, với chế độ xã hội chủ nghĩa, đẩy mạnh tổ chức các hoạt động phong trào thi đua.
Phát huy vai trò xung kích sáng tạo của sinh viên, chăm lo hỗ trợ sinh viên phát triển toàn diện.
Cần đa dạng hóa phương thức triển khai các phong trào, hoạt động, khẳng định vai trò của tổ chức hội sinh viên.
Trong chăm lo đời sống vật chất, tinh thần và bảo vệ các quyền lợi hợp pháp chính đáng của hội viên, sinh viên.
Tiếp tục chăm lo xây dựng Hội sinh viên Việt Nam vững mạnh, đổi mới mô hình tổ chức và hình thức hoạt động của hội.
Theo hướng sinh động hơn, hấp dẫn hơn để thu hút tập hợp ngày càng đông đảo sinh viên tham gia.
Thủ tướng đề nghị Hội sinh viên Việt Nam phải lắng nghe, ủng hộ, hỗ trợ sinh viên.
Cũng như bảo vệ quyền lợi chính đáng của sinh viên, làm cho sinh viên tin tưởng tìm đến.
Coi hội là ngôi nhà chung của sinh viên Việt Nam, đồng thời khẳng định Đảng, Nhà nước tiếp tục quan tâm.
Và luôn đặt niềm tin vào lực lượng sinh viên và tổ chức Hội Sinh viên Việt Nam.
Và cũng kỳ vọng Tổ chức Hội sinh viên Việt Nam cần làm tốt hơn nữa chức năng, nhiệm vụ của mình.
Góp phần bồi dưỡng sinh viên Việt Nam trở thành những công dân tốt.
Là nguồn nhân lực chất lượng cao phục vụ cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.